Tham gia xe máy mà gây rối trật tự công cộng trên đường phố. Theo lực lượng chức năng, cái khó hiện nay là các đối tượng đua xe thường ở độ tuổi vị thành niên. Trong khi đó, nội dung tuyên truyền tại trường học cho học sinh sinh viên lại chưa hiệu quả. Chính vì thế, để kéo giảm đáng kể số vụ đua xe trái phép và xe gây rối trật tự công cộng trong thời gian tới, ngoài việc tiếp tục tuyên truyền, nâng cao nhận thức thì sự quản lý giáo dục của gia đình cần chặt chẽ hơn, vì gia đình vẫn là gốc, giúp các em nhận thức rõ hành vi sai trái và nguy hiểm.
Các bậc phụ huynh cần có biện pháp giám sát con em, đặc biệt chú ý đến phương tiện đang sử dụng.
Gia đình cần giữ vai trò trung tâm trong việc phối hợp nhà trường và xã hội, giáo dục các em tránh xa nạn đua xe, gây rối trật tự công cộng.